hướng tới chào mừng lễ kỷ niệm bảy mươi năm giải phóng thủ đô ngày mười tháng mười năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
1954, mùng 10 tháng 10 2024, kỷ niệm 20 năm Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10 2004, 13 tháng 10.
Tại Hà Nội sẽ diễn ra lễ tôn vinh doanh nhân doanh nghiệp Thăng Long năm.
2024. Lễ tôn vinh doanh nhân doanh nghiệp Thăng Long năm 2024 dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 29 tháng 9 năm 2024.
Với chủ đề Doanh nghiệp động lực phát triển kinh tế thủ đô.
Đây là một sự kiện thường niên do Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội tổ chức.
Nhằm ghi nhận những cá nhân, tập thể có thành tích xuất sắc trong quá trình sản xuất kinh doanh.
Tích cực đóng góp vào hoạt động của hiệp hội và các chương trình an sinh xã hội.
Qua đó lan tỏa giá trị đến cộng đồng doanh nhân doanh nghiệp và góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của thủ đô.
Năm 2024 dự kiến sẽ có 100 doanh nghiệp, doanh nhân thủ đô được tôn vinh.
Cùng với đó, nhiều danh hiệu cao quý cũng sẽ được trao tặng.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết đang đề nghị Vietnam Airlines nghiên cứu tăng tần suất các chuyến bay đi và đến.
Từ sân bay Liên Khương, Nội Bài, Liên Khương, Tân Sơn Nhất để phục vụ tốt hơn nhu cầu đi lại của người dân và du khách.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đề xuất Vietnam Airlines phục hồi các đường bay trước đây.
Từ Liên Khương đi các địa phương như Đà Nẵng, Cần Thơ, Huế, Vinh, Phú Quốc.
Bên cạnh mở lại các đường bay nội địa đã.

Đề xuất hãng bay nghiên cứu mở mới, khai thác các đường bay quốc tế từ Liên Khương.
Tới các thị trường trọng điểm, tiềm năng nhằm kích cầu lượng khách du lịch quốc tế như Hàn Quốc.
Trung Quốc, Thái Lan hay Malaysia.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng, những năm gần đây, số lượng chuyến bay của Vietnam Airlines.
Đến và đi từ cảng hàng không sân bay Liên Khương giảm, chưa đáp ứng được nhu cầu đi lại của người dân và du khách.
Tại thời điểm hiện nay, chỉ còn hai đường bay nội địa là Đà Lạt Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Lạt Hà Nội.
Thưa quý vị, thúc đẩy sâm và hương liệu, dược liệu thành ngành mũi nhọn.
Thông tin trên được Sở Ngoại vụ Thành phố Hồ Chí Minh công bố tại buổi họp báo về lễ hội sâm và hương liệu.
Dược liệu quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh năm 2024 vào sáng ngày 17 tháng 5.
Lễ hội sâm và hương liệu dược liệu quốc tế lần đầu tiên được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 5.
Với hy vọng tạo sân chơi cho cộng đồng quốc tế.
Các nước sẽ luân phiên nhau đăng cai tổ chức.
Nhằm nâng cao giá trị của ngành này. Ngoài ra, lễ hội chính là cơ hội để mọi người có thể tiếp cận.
Trải nghiệm với các sản phẩm hàng hóa sâm và hương liệu dược liệu đa dạng chất lượng.
Đồng thời tăng cường kết nối, thúc đẩy giao lưu thương mại, góp phần thắt chặt mối quan hệ tốt đẹp.
Giữa Việt Nam nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng với các nước.
Sở Ngoại vụ chia sẻ, đã có 13 đoàn khách quốc tế như Hoa Kỳ, Canada, Brazil, Hàn Quốc, Nhật Bản tham dự.
Trong nước có 20 tỉnh thành của Việt Nam tham gia, trong đó có tổng cộng 135 doanh nghiệp tham gia.
Lễ hội với quy mô 32 gian hàng thương mại quốc tế, 25 gian hàng triển lãm địa phương.
Với gần 70 sản phẩm từ sâm tươi và các sản phẩm chế biến từ sâm, gần 40 gian hàng ẩm thực Việt Nam quốc tế.
Tối ngày 17 tháng 5, Hiệp hội Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức khai mạc lễ hội bánh mì Việt Nam lần thứ hai năm 2024.
Tại công viên Lê Văn Tám, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Với chủ đề là Bánh mì Việt Nam, giá trị ẩm thực thế giới, nhằm xây dựng sản phẩm du lịch.
Phục vụ cho cộng đồng và du khách, vừa góp phần quảng bá bánh mì Việt Nam.
Lễ hội năm nay có 85 đơn vị tham gia với hơn 130 gian hàng gồm các thương hiệu bánh mì nổi tiếng trên 50 năm.
Tiệm bánh mì, nhà hàng phục vụ món ăn kèm bánh mì, nhà cung cấp nguyên liệu, gia vị, thiết bị.
Phục vụ cho công nghệ làm bánh mì.
Điểm nhấn của lễ hội năm nay là không gian trưng bày các dụng cụ, hình ảnh, bài viết về bánh mì Việt Nam qua các thời kỳ.
Tái hiện hình ảnh bánh mì xưa và nay, bức tường nguyên liệu gia vị làm bánh mì.
Nhằm giúp du khách trong và ngoài nước được trải nghiệm và hiểu thêm về lịch sử hình thành và phát triển bánh mì Việt Nam.
Trong 3 ngày từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 5 diễn ra lễ hội, ban tổ chức còn thực hiện các hoạt động như.
Chương trình khởi nghiệp từ xe bánh mì dành cho phụ nữ và học viên ngành bánh.
Các hoạt động văn hóa văn nghệ liên tục diễn ra tại sân khấu, các buổi giới thiệu trải nghiệm chế biến bánh mì từ bột gạo ngũ cốc.
Kết hợp với nông sản Việt, phục vụ cho cộng đồng và du khách, vừa góp phần quảng bá bánh mì Việt Nam.
Nằm trong quần thể khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Kim Liên, khu mộ bà Hoàng Thị Loan.
Thân mẫu của Chủ tịch Hồ Chí Minh thuộc địa phận xã Nam Giang, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Đây là nơi lưu giữ 3 phần mộ của người thân gia đình Chủ tịch Hồ Chí Minh, đó là bà nội, em trai và thân mẫu của người.
Khu mộ bà Hoàng Thị Loan là công trình văn hóa đã đi vào đời sống tâm linh của người dân Việt Nam.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng, thể hiện lòng biết ơn sâu sắc đối với người đã có công sinh thành.
Nuôi dưỡng người con ưu tú của đất nước Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và là nơi thể hiện công tác giáo dục truyền thống đối với thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.